Trở lại với sự việc của bác sĩ rởm Nguyễn Quốc Khiêm, cần phải làm rõ động cơ, mục đích cũng như hậu quả quá trình khám chữa bệnh của người này.
Cùng với đó là trách nhiệm trong tuyển chọn, giới thiệu tình nguyện viên và công tác phân công, phối hợp giữa các lực lượng trong hỗ trợ, thăm khám, điều trị tại khu cách ly này.
Nên nhớ rằng sức khỏe và sinh mạng của con người không phải là trò đùa hay là nơi tập dượt của người không có chuyên môn nhưng lại thích thể hiện.
Quý vị có quan điểm gì về vụ bác sĩ Khiêm giả mạo điều trị F0 tại khu điều trị?
Xin hãy để lại dưới phần bình luận.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.